Sáng nay ngày 13 tháng 7 tại thành phố Hồ Chí Minh, Báo Nhân dân phối hợp với Tổng cục Thể dục Thể thao.
Liên đoàn bóng bàn Việt Nam, Sở Văn hóa Thể thao Tp Hcm tổ chức họp báo công bố.
Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 38, tranh cúp Petro Việt Nam.
Đạm Cà Mau năm 2000.
Năm nay, dù gặp nhiều khó khăn do đại dịch Covid-19, thế nhưng giải đạt kỷ lục.
Về số lượng vận động viên và số đoàn tham gia.
Với 178 vận động viên đến từ 19 đoàn bóng bàn của các tỉnh, thành phố, ngành, doanh nghiệp toàn quốc.
Mỗi đội gồm 3 vận động viên thi đấu trận đơn và chia làm hai giai đoạn.
Thi đấu vòng tròn xếp hạng trong bảng và thi đấu loại trực tiếp.
Ở hạng mục đơn nam đơn nữ, vòng loại trực tiếp trong năm ván tháng 3.
Riêng các trận bán kết và chung kết thi đấu 7 ván thắng 4.
Ở hạng mục đôi nam đôi nữ và đôi nữ thi đấu theo thể thức đấu loại trực tiếp trong 5 ván thắng 3.
Giải đấu trực tiếp diễn ra từ ngày 15 đến ngày 19 tháng 7 tại nhà thi đấu thể thao Hồ Xuân Hương, quận 3, tp Hcm.